Hội Cựu Giáo chức Việt Nam là một kênh quan trọng đóng góp ý kiến trong chính sách phát triển giáo dục của đất nước.
Cũng cần phải có chính sách cho các nhà giáo đã qua giảng dạy, điều này cần phải được quan tâm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định như vậy tại buổi làm việc với Hội Cựu Giáo chức Việt Nam vào sáng nay.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao Hội Cựu giáo chức Việt Nam đã có nhiều sáng kiến.
Đề xuất với Bộ Giáo dục và Đào tạo, với Đảng, Nhà nước.
Hội đã khắc phục khó khăn nêu tấm gương sáng của người thầy để con cháu học sinh nói theo.
Thủ tướng mong muốn hội tiếp tục có nhiều đóng góp ý kiến cho ngành giáo dục.
Tiếp tục có nhiều đóng góp thực hiện tốt mục tiêu phát huy truyền thống yêu nước và cách mạng.
Năng lực trí tuệ, phẩm chất tốt đẹp của nhà giáo.
Tiếp tục góp phần thực hiện chiến lược phát triển giáo dục đào tạo, phục vụ nhiệm vụ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Và đặc biệt là góp phần thực hiện đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo theo.
Thủ tướng đề nghị Bộ Giáo dục Đào tạo và các bộ ngành liên quan và các địa phương quan tâm tạo điều kiện.
Để các hoạt động của Hội Cựu giáo chức thiết thực, đạt hiệu quả cao hơn.
Có cơ chế thích hợp để tranh thủ lắng nghe nhiều hơn ý kiến đóng góp quý báu cho ngành giáo dục.
Thủ tướng nhấn mạnh giáo dục là quốc sách hàng đầu.
Muốn một xã hội phát triển, không chỉ xóa đói giảm nghèo nhanh, mà phát triển bền vững.
Nhất là trong thời điểm chúng ta đang bước vào cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 này.
Thay đổi một cái đất nước chuyển từ trạng thái đang phát triển thành đất nước phát triển công nghiệp hóa, đề hóa.
Thì giáo dục bao giờ cũng là đi đầu.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục chỉ đạo toàn ngành thực hiện.
Tốt, hiệu quả việc phối hợp với Hội Cựu giáo chức Việt Nam thực hiện bốn cùng.
Cùng đánh giá thực tiễn và chất lượng giáo dục, cùng bàn giải pháp đổi mới.
Cùng tổ chức một số hoạt động, cùng chăm lo đời sống đội ngũ nhà giáo đương chức và nghỉ hưu.
Thủ tướng mong muốn Hội Cựu giáo chức Việt Nam tham gia tích cực hơn nữa vào công cuộc đổi mới giáo dục.